Ba nhóm tin tặc là Anonymous Sudana, Rival và Kinet cho biết họ sẽ thực hiện một cuộc tấn công mạng lớn vào các ngân hàng của Liên minh châu Âu EU.
Và hệ thống thanh toán toàn cầu SWIFT, hệ thống thực hiện phần lớn các giao dịch ngân hàng quốc tế.
Ba nhóm tin tặc này tuyên bố cuộc tấn công sẽ diễn ra nhằm đáp trả việc phương Tây cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Kiev đang rơi vào cuộc xung đột với Moscow kể từ tháng 2 năm ngoái.
Nga đã phải đối mặt với một loạt các biện pháp trừng phạt kinh tế chưa từng có từ EU.
Và bị ngắt kết nối khỏi hệ thống giao dịch quốc tế SWIFT sau khi nước này tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Tuy nhiên, nhóm các chuyên gia không đánh giá cao mức độ thành công của các nhóm tin tặc.
Do các lớp bảo vệ dày đặc của các hệ thống ngân hàng.
Theo báo cáo của các phương tiện truyền thông, thì Knet gần đây đứng sau vụ tấn công một số trang web của NATO.
Cơ sở dữ liệu của FBI và sự cố ngừng hoạt động công nghệ tại hãng hàng không quốc gia Đức Lufthansa.